Thưa quý vị, bão số 3 đã đi qua nhưng hoàn lưu sau bão vẫn không ngừng gây thiệt hại ở các địa phương và ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Đến ngày hôm nay, theo thống kê của Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Cục Cứu hộ Cứu nạn Bộ Quốc phòng.
Thì mưa lũ đã làm 6 người chết và 14 người mất tích.
Trong số 6 người chết, tỉnh Thanh Hóa có 3 người, Bắc Kạn 1 người, Điện Biên 1 người và tỉnh Sơn La 1 người.
Bốn người mất tích tại các địa phương gồm Thanh Hóa 12 người, Phú Thọ 1 người và Điện Biên 1 người.
Mưa lũ cũng gây thiệt hại lớn về tài sản, nặng nhất là tỉnh Thanh Hóa.
Khi lũ cuốn trôi và vùi lấp 59 ngôi nhà, hơn 200 ngôi nhà bị hư hỏng, nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp bị cuốn trôi.
Các tuyến quốc lộ 15, 15C, 217, 16 bị sạt lở hơn 100 điểm với khối lượng đất.
Đá lên tới trên 31.000 mét khối.
Cho đến thời điểm này, toàn tỉnh Thanh Hóa vẫn còn hơn 120 điểm sạt lở ta luy dương, ta luy âm trên hầu khắp các tuyến giao thông trọng điểm.
Địa phương hiện đang tập trung nhân lực, máy móc để thông tuyến tạm thời đảm bảo đi lại và phục vụ cứu hộ cứu nạn.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 136 tỷ đồng.
Tại tỉnh Sơn La thiệt hại khoảng 3,7 tỷ đồng.
Nặng nhất là hệ thống đường giao thông trên tuyến quốc lộ 9, quốc lộ 6 với hàng chục điểm sạt lở đất đá.
Theo Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bắc Kạn, ước tính thiệt hại do mưa bão trên địa bàn tỉnh này khoảng 2,7 tỷ đồng.
Ngoài ra, ảnh hưởng do bão số 3 cũng gây thiệt hại ở khu vực miền Tây Nam Bộ, làm sạt lở đê phòng hộ ven biển thuộc xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Tại Kiên Giang, mưa lớn kèm gió lốc gây thiệt hại trên diện rộng ước khoảng hơn 9 tỷ đồng. Vâng, thưa quý vị, cho đến thời điểm này thì Thanh Hóa là địa phương được xác.
Nhất của mưa lũ sau bão số 3, cả về người lẫn tài sản. Bằng mọi nỗ lực thì các lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa, trong ngày hôm qua đã tiếp cận được bản Na Xá, địa bàn bị cô lập và thiệt hại nặng nề nhất của tỉnh để tiếp trợ lương thực, thực phẩm giúp cho bà con sớm ổn định tình hình. Tại xã Na Mèo, nơi có con sông Luồng chạy qua, do trận mưa lớn trong những ngày qua nên mực nước sông dâng cao làm cô lập nhiều bản trong xã.
Nhiều hộ dân các bản Ché Lầu, Son, Sa Ná, Cha Khó đã bị cô lập hoàn toàn.
Theo người dân trong xã, đây là trận lũ lịch sử, nhiều ngôi nhà đã bị nước cuốn trôi.
Tổ chức tìm kiếm cứu nạn và sử dụng cano xuồng máy tiếp tục hỗ trợ nhân dân sơ tán khỏi khu vực nguy hiểm có nguy cơ sạt lở cao.
Đồng thời, lực lượng công an huyện đã bố trí các tổ chốt tuần tra và hướng dẫn giao thông tại các điểm sung yếu để cảnh báo và hỗ trợ người dân tránh xa các khu vực nguy hiểm, xử lý sự cố, đồng thời sẵn sàng ứng cứu khi có tình huống cấp bách xảy ra. Hiện trên địa bàn huyện Quan Sơn, nước lũ vẫn dâng.

tổ chức tìm kiếm cứu nạn và sử dụng cano sùng máy tiếp tục hỗ trợ nhân dân sơ tán khỏi khu vực nguy hiểm có nguy hiểm có nguy hiểm có nguy hiểm

tổ chức tìm kiếm cứu nạn và sử dụng cano sùng máy tiếp tục hỗ trợ nhân dân sơ tán khỏi khu vực nguy hiểm có nguy hiểm